Chưa rõ danh tính đang vận chuyển pháo với số lượng lớn. Qua kiểm tra phát hiện trên 300 hộp pháo lậu, tổng trọng lượng là gần 400 kg. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 21 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.